Đặc biệt là ở các trẻ chưa có miễn dịch đối với virus abo.
Vật chủ trung gian truyền bệnh và viêm não Nhật Bản là muỗi Culex.
Muỗi hút máu và truyền bệnh, lây truyền cho người lành qua vết đốt hút máu.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương thời gian gần đây tiếp nhận nhiều ca viêm não Nhật Bản ở trẻ em.
Chỉ riêng trong phòng bệnh này đã có tới 3 trường hợp trẻ bị viêm não Nhật Bản.
Trường hợp nặng nhất là em Hoàng Diệu Linh.
Năm tuổi, được chuyển đến từ bệnh viện tuyến dưới Hà Nam.
Khi mới vào, em đã ở trong tình trạng ý thức rất thấp.
Các bệnh nhân bị viêm não Nhật Bản đều có triệu chứng sốt, đau đầu, buồn nôn, co giật.
Hầu hết các ca bệnh nhập viện đều do không tiêm vaccine hoặc tiêm không đầy đủ.
Với các nước nhiệt đới như là Việt Nam thì cái điều kiện nhiệt đới là nắng nóng và có độ ẩm cao.
Thì nó rất dễ sinh ra các cái bệnh.
Lý nó đặc trưng vào mùa hè.
Và nhất là trên cả cái bệnh truyền nhiễm và cơ địa là của trẻ con nữa.
Thì một số các cái bệnh nó thường gây ra mùa hè.
Thứ nhất là các bệnh lý về tiêu chảy nhiễm khuẩn.
Và thứ hai là các cái bệnh lý mà do các cái căn nguyên nó lây truyền do các cái loài côn trùng.
Ví dụ như là viêm não Nhật Bản.
Hoặc là có thể cả sốt xuất huyết nữa.
Trong đấy thì có một cái trường hợp khá là nặng.
Và được chuyển từ bệnh viện cơ sở tuyến dưới lên.
Lúc vào thì bệnh nhân vào trong cái tình trạng ý thức rất là thấp.
Viêm não Nhật Bản nó gây ra cái tình trạng là tổn thương.
Ở hệ thần kinh trung ương.
Với đặc điểm là có cả phù não nữa.
Nó gây cái tình trạng giảm ý thức.
Bệnh nhân trên lâm sàng thì có cả hội chứng não.
Hội chứng màng não.
Với những cái trường hợp như thế này.
Nếu như mà mình không điều trị đúng.
Và phát hiện bệnh lý kịp thời.
Thì bệnh nhân có thể rất là nặng.
Và cái nguy cơ tử vong là cũng có thể xảy ra.
Trên những bệnh nhân như thế này.
Bệnh viêm não Nhật Bản lây truyền chủ yếu do muỗi.
Nên mùa hè, mùa mưa.
Nhiệt độ rất thích hợp cho muỗi phát triển mạnh.
Vì vậy, bệnh viêm não Nhật Bản.
Sẽ có nguy cơ xuất hiện, bùng phát.
Ở Việt Nam.
Loài muỗi Culex sinh sản mạnh nhất.
Từ tháng 3 đến tháng 7, 8, 9 trong năm.
Đặc biệt là vào thời điểm chập tối.
Những vết đỏ trên tay chân của em bé.
Mới 1 tuổi này.
Chính là do muỗi gây ra.
Sống ở một ngôi nhà nhỏ gần khu vực chợ Long Biên.
Xung quanh toàn rác thải và cống.
Dù đã sử dụng nhiều biện pháp.
thì bà Hà vẫn không ngăn được muỗi tấn công cháu mình. Cái khu chợ này thì là nó trên một đống rác ngày xưa. Thế bây giờ là tu sửa lại thì nó đỡ muỗi hơn ngày xưa nhiều. Ngày nắng búc như thế này thì nó không có mấy, nhưng đến tối đến là rất nhiều. Đấy. Không dám ra ngoài, vì ra ngoài bây giờ muỗi nó đậu vào cái là nó đốt ngay, chứ nó không phải.
Ngửi, như ngày xưa là muỗi, bây giờ gọi là cái muỗi tinh khôn lắm rồi. Đấy, nó đậu vào cái là nó xí ngay rồi. Đấy, tay chân cháu kìa, cứ động vào cái là đầy muỗi luôn rồi đấy. Đấy là cái mùa này, mùa kia thì lúc nào cũng phải kín. Ở những khu xóm nghèo như thế này,
Viêm não Nhật Bản vốn là khái niệm xa lạ.
Việc đi tiêm phòng vaccine đương nhiên cũng ít được quan tâm.
Khi bố mẹ còn bận đi mưu sinh kiếm sống.
Những đứa trẻ được bà trông nom.
Đã quen với việc bị muỗi đốt.
giống như chấp nhận bệnh viêm nã nhật bản
Phải sống chung với lũ.
Cái mùa muỗi thì ở đâu nó cũng nhiều.
Mà nếu như mà nói nhiều.
Chắc là khu này nó là nhiều nhất.
Vì là cái thứ nhất là gần cống rãnh.
Cái thứ hai nó gần chợ.
Môi trường nó không được sạch sẽ.
Thì nó bao giờ nó cũng phải nhiều hơn.
Nói chung là phòng ngừa.
Thì người ta trước người ta cũng đã phun rồi.
Nhưng mà cũng không ăn thua gì đâu cháu ạ.
Bây giờ mình chỉ có làm dùng màn.
Nó là chuẩn nhất.
Chứ còn là phun cũng chả ăn thua.
Đâu, nó hết mùi.
Rồi nó lại đến mà.
Viêm não Nhật Bản nếu không được chữa trị sớm.
Bệnh có thể có biến chứng rất nặng như viêm phổi.
Viêm phế quản.
Hoặc viêm phế quản phổi do bội nhiễm vi khuẩn.
Ngoài ra có thể gặp một số di chứng muộn.
Sau một năm.
Hoặc lâu hơn như động kinh, Parkinson.
Bệnh viêm não Nhật Bản.
Có tỷ lệ tử vong cao.
Từ 20 đến 80%.
Thường gặp ở những bệnh nhân nặng như có co giật.
Hôn mê sâu, nằm lâu ngày.
Để phòng tránh bệnh viêm não Nhật Bản.
Bên cạnh việc phải tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ.
Cần phải có các biện pháp phòng tránh muỗi.
Muỗi thì phân bố rộng khắp.
Đâu cũng có.
Kể cả trong nhà lẫn ngoài trời.
Vẫn có muỗi.
Thành ra đây là muốn phòng chống được muỗi.
Thì chúng ta phải dùng áp dụng các biện pháp chung của cộng đồng.
Các biện pháp phòng chống muỗi chung.
Ví dụ như là.
Dọn dẹp tất cả các bụi rậm, vệ sinh môi trường.
Tránh chỗ nước đọng.
Tránh những cái bãi rác.
Môi trường xung quanh càng thoáng.
Thì hạn chế được muỗi.
Trong nhà thì cũng phải để.
Đồ đạc cũng nên.
Cân nhắc sử dụng làm sao trong nhà nó thoáng.
Tránh những chơi nhiều nơi tối.
Và thường xuyên.
Nếu mà nhà có muỗi thì nên thường xuyên.
Phun thuốc muỗi theo định kỳ.
Để diệt muỗi.
Vào mùa hè, các gia đình cần chú ý.
Vấn đề vệ sinh môi trường.

Phun thuốc muỗi.
Hoặc dùng thuốc chống muỗi để phòng các bệnh do muỗi đốt.
Ngoài ra, gia đình cần thực hiện vệ sinh ăn uống.
Vệ sinh cá nhân.
Ví dụ đeo khẩu trang.
Rửa tay thường xuyên để hạn chế các bệnh.
Cha mẹ nên đưa con đi tiêm vaccine đầy đủ.
Không chỉ phòng bệnh.
Mà còn giúp tránh các di chứng sau khi mắc bệnh.
Dù có tỷ lệ mắc lớn.
Song đây là loại viêm não đã có vaccine ngừa.
Cách đơn giản là bố mẹ cần đưa trẻ.
Đi tiêm đủ vaccine ngừa viêm não.
Tiêm nhắc theo lịch để đảm bảo duy trì lượng kháng thể bảo vệ.